Đoàn Thanh niên Bệnh viện Đa khoa tỉnh và chi nhánh Ngân hàng Á Châu tại Ninh Thuận đã tổ chức chương trình tư vấn khám bệnh, cấp phát thuốc và tặng quà cho người nghèo và học sinh nghèo vượt khó học giỏi ở xã Bắc Sơn, huyện Thuận Bắc nhằm giúp bà con vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của lũ lụt vừa qua.
Mặc dù trời mưa to, nhưng 70 đoàn viên y bác sĩ đã nỗ lực vượt qua mưa lũ, vận chuyển quà thuốc điều trị bệnh đến tận vùng ngập lụt xã Bắc Sơn để khám, cấp thuốc, tặng quà cho 300 người nghèo, người neo đơn, người thiếu điều kiện chăm sóc sức khỏe tại địa phương, tặng quà cho 100 học sinh nghèo nơi đây.
Mỗi suất quà trị giá 600.000 đồng, gồm thuốc điều trị bệnh, mì ăn liền, dầu ăn, đường, sữa, chăn ấm, ba lô học sinh, vở học sinh, hộp viết học tập, kính cận.
Đây là một trong những hoạt động tình nguyện nhằm giúp người nghèo, học sinh nghèo ở vùng bị lũ lụt vượt qua khó khăn và vui đón Tết Đinh Dậu 2000.